Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại Hàn Quốc, ngày 21 tháng 2, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã ra thông báo.
Lưu ý công dân Việt Nam không nên đến các khu vực đang có dịch và có khả năng chịu ảnh hưởng của dịch mà cơ quan chức năng Hàn Quốc khuyến cáo.
Thường xuyên theo dõi và tuân thủ hướng dẫn của cơ quan chức năng sở tại để phòng tránh dịch bệnh.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc chủ động làm việc với các cơ quan chức năng sở tại để tìm hiểu thông tin.
Thường xuyên báo cáo cập nhật tình hình dịch bệnh, giữ liên hệ chặt chẽ với công dân Việt Nam đang sinh sống tại Hàn Quốc.
Thiết lập số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận thông tin và sẵn sàng tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp, công dân Việt Nam liên hệ theo số đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam.
tại hàn quốc cộng tám mươi hai mười ba nghìn sáu trăm hai mươi hai sáu nghìn sáu trăm mười tám hoặc số điện thoại của tổng đài bảo hộ công dân cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn tám mươi bốn